các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau khi ghi nhận các bị cáo đã nộp toàn bộ tiền khắc phục hậu quả vụ án.
Hội đồng xét xử sẽ tuyên án vào 15 h 30 phút chiều nay, 22 tháng 6.
Viên ma túy tổng hợp là tăng vật trong chuyên án ma túy vừa bị triệt phá.
Đối tượng Sibun, chú tỉnh Savannakhet, Lào bị bắt giữ.
Từ lời khai của đối tượng Sibun, cùng ngày lực lượng làm nhiệm vụ tiếp tục truy bắt được thêm hai đối tượng.
Gồm Hồ Ven, chú tỉnh Quảng Trị, đối tượng chính trong đường dây tội phạm.
Và Arong Chủ, chú tỉnh Savannakhet, Lào, khi đang lẩn trốn tại khu vực thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa. Giàng Xeo Vàng, chú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, vừa bị bắt giữ khi đang vận chuyển 4 bánh heroin tại địa phận xã Vạn Hòa, thành phố Lào Cai. Vàng khai nhận chở thuê số heroin trên cho một người đàn ông từ Bắc Hà về Lào Cai để nhận 10 triệu đồng tiền công. Ngày 20 tháng 6, trinh sát phòng cảnh sát hình sự tuần tra trên đường.

vàng khai nhận trở thuê số heroin trên cho một người đàn ông từ bắc hà về lào cai để nhận mười triệu đồng tiền công
ngày hai mươi tháng sáu trinh sát phòng cảnh sát hình sự tuần tra trên đường trang tử

tàng trữ ba con dao tự chế một súng rulo mười viên đạn cao su

Trời thì nóng đấy, nhưng mà đừng nóng tính nha. Ra đường.

cầm đầu đường dây này là nguyễn tú sang ở huyện diễn châu tỉnh nghệ an
ba đối tượng khác trong đường dây này bị bắt giữ gồm nguyễn văn tường lại văn hướng và nguyễn thị nhàn
nhóm này khai nhận gần năm tạ pháo trên sẽ được tập kết tại nhà của các đối tượng

Tư sở. Sau khi.
Luồng tổ chức lại theo phương án này, quả thật là tình trạng ùn tắc theo hướng Trường Chinh đi Láng đã giảm bớt đáng kể. Vào giờ cao điểm, các phương tiện đa phần chỉ phải chờ từ 2 đến 3 nhịp đèn đã có thể thoát nút. Thế nhưng tại chiều ngược lại,

cuộc sống mưu sinh của người dân thêm bội phần vất vả

chỉ số tỷ uv gây hại đến sức khỏe
vâng đối với cơ thể con người thì nắng nóng còn có thể gây tình trạng mất nước

đối với cơ thể người khi mà tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao
và nắng nóng gai gắt nhất sẽ diễn ra trong khoảng từ mười một h cho đến mười sáu h

Và giải pháp tổ chức giao thông chỉ là câu chuyện tình thế và cũng chỉ thực sự phát huy hiệu quả khi có sự có mặt của các cơ quan chức năng. Thưa quý vị và các bạn, trước tình hình các biến thể phụ đáng lo ngại.
Mới của Covid-19 vẫn tiếp tục xuất hiện, nguy cơ tăng gánh nặng kép cho hệ thống y tế do xu hướng tăng các dịch bệnh mùa hè như là sốt xuất huyết, tay.